Trung tâm Y tế huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ vừa tiếp nhận 145 trẻ em ở trường mầm non xã Hương Lung, huyện Cẩm Khê nghi bị ngộ độc thực phẩm.
Hầu hết các trẻ khi vào viện đều trong tình trạng mệt mỏi, đau bụng, nhiều trẻ nôn ói.
Ngay sau khi tiếp nhận các cháu, trung tâm đã chỉ đạo thành lập một tổ tiểu chuyên môn cấp cứu ngoại viện và xã Hương Lung tăng cường công tác thăm khám.
Có 68 cháu có biểu hiện nặng phải điều trị nội trú tại trung tâm y tế huyện.
Đối với các cháu có biểu hiện nhẹ, trung tâm yêu cầu gia đình cho các cháu về.
Đến 9 giờ ngày 17 tháng 11, hầu hết các trẻ đã bình phục và được xuất viện.
Hiện còn 9 trẻ vẫn có triệu chứng đau bụng và đang được các y bác sĩ theo dõi điều trị.
Theo thông tin từ nhà trường, buổi chiều ngày 16 tháng 11, các trẻ đã được nhà trường cho ăn bánh dày, chuối và bưởi.
Rất có thể nguyên nhân khiến các cháu bị ngộ độc thực phẩm từ các thức ăn trên.
Hiện Tri cục Vệ sinh An toàn thực phẩm và Công an huyện Cẩm Khê đang tiến hành lấy mẫu xét nghiệm để làm rõ nguyên nhân.